Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt, ông Tsutomu Takebe.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng được gặp lại ông Takebe, người bạn thân thiết của nhân dân Việt Nam.
Được tin những ngày qua, vùng Hokkaido, quê hương của ông Takebe, vừa xảy ra trận động đất lớn.
Thủ tướng gửi tới ông và qua ông tới nhân dân vùng bị nạn lời thăm hỏi chân thành và lời chia buồn sâu sắc nhất.
Đến những gia đình chịu tổn thất và mất mát trong trận động đất và siêu bão Jebi vừa qua.
Thủ tướng nhấn mạnh, các chuyến thăm và tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao hai nước vừa qua đã mở ra một giai đoạn phát triển mới toàn diện và thực chất hơn nữa.
Hai thủ tướng Việt Nam và Nhật Bản thường xuyên tiếp xúc, trao đổi tại các diễn đàn, hội nghị quốc tế.
thủ tướng nêu rõ nhật bản là đối tác kinh tế
Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam khi là đối tác đứng thứ nhất về cung cấp vốn vay ODA, đứng thứ hai về đầu tư, thứ ba về du lịch và thứ tư về thương mại.
Hợp tác giao lưu giữa các địa phương, giao lưu giữa nhân dân Việt Nam Nhật Bản ngày càng được tăng cường, góp phần làm sâu sắc hơn sự hiểu biết và tình cảm hữu nghị giữa người dân hai nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam và Nhật Bản là đối tác chiến lược sâu rộng, luôn chia sẻ với nhau những vấn đề song phương và toàn cầu.
Chính phủ Việt Nam đánh giá rất cao mối quan hệ này, luôn làm hết sức mình, tháo gỡ mọi khó khăn vướng mắc để mối quan hệ này phát triển mạnh mẽ.
Thủ tướng cũng khẳng định vai trò quan trọng của vốn ODA Nhật Bản đối với sự phát triển kinh tế xã hội Việt Nam, đồng thời nhắc lại yêu cầu bảo đảm trần nợ công khi đàm phán các dự án vay vốn ODA.
Việt Nam luôn thực hiện nghiêm chỉnh các cam kết giữa hai nước về sử dụng vốn ODA, bởi đây không chỉ là vấn đề kinh tế mà còn là vấn đề niềm tin chính trị hai nước.
Ông Takebe cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp, nhận thấy Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ, thể hiện qua những con đường, cây cầu hiện đại.
Cho biết lãnh đạo Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt từ lâu đã luôn yêu cầu ông phải nỗ lực thúc đẩy quan hệ hai nước. Và hiện nay, ông đang tâm huyết thúc đẩy dự án trường Đại học Việt Nhật.
Ông luôn suy nghĩ nhiều giải pháp để trường phát triển lớn mạnh, trở thành biểu tượng của quan hệ hai nước.
Do đó, ông mong muốn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam luôn quan tâm đến sự phát triển của nhà trường.
Nhất là cơ chế tài chính của trường.
Mong Thủ tướng hai nước trong các cuộc hội đàm sắp tới có các giải pháp để trường phát triển mạnh mẽ hơn nữa.